Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 12, toàn bộ hành khách đi và đến bến xe miền Đông mới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được xe trung chuyển đưa và đón miễn phí từ 4 giờ sáng đến 24 giờ đêm hàng ngày.
Đây là một nỗ lực nhằm giảm tình trạng xe dù bến cóc đang hoạt động tràn lan.
Gây mất an toàn giao thông trên địa bàn tp hcm.
Đồng thời góp phần hút khách về bến xe miền Đông mới, khai thác hiệu quả bến xe này.
Theo kế hoạch được Sở Giao thông Vận tải tp hcm chấp thuận.
Việc trung chuyển sẽ do công ty cổ phần xe khách Phương Trang Futabus Line đảm trách.
Đơn vị này sẽ đưa đón hành khách tận nơi từ các quận huyện ở tp hcm.
Trừ huyện Cần Giờ đến bến xe miền Đông mới và ngược lại.
Cho tất cả các tuyến xe cố định có đăng ký hoạt động tại bến xe mới với giá đồng.
Thời gian trung chuyển hành khách miễn phí từ ngày 1 tháng 12 năm 2022.
Đến ít nhất ngày 30 tháng 6 năm 2023.
Khi bến xe mới có phương án kết nối hành khách đi và đến các quận huyện thuận tiện.
Việc trung chuyển này nó hoàn toàn tách biệt với hoạt động kinh doanh của Phương Trang Futa Life.
Việc trung chuyển này, cái dự án này phục vụ cho tất cả các doanh nghiệp.
Đang kinh doanh khai thác tại bến xe miền Đông mới.
Chúng tôi đã thỏa thuận và cũng như là bàn bạc với bến xe miền Đông.
Và chúng tôi sẽ có quản lý các xe này bằng mã QR hoặc trên lệnh vận chuyển.
Hoặc trên giám sát hành trình.
Và trong dự án chúng tôi cũng đã nêu rất là rõ.
Và sẽ có một cái user để cung cấp cho ngành giao thông vận tải.
Cũng như là bến xe miền Đông quản lý chặt về vấn đề này.
Theo quy trình, khách mua vé sẽ đăng ký với nhà xe hoặc bến xe.
Sau đó bến xe tổng hợp và chuyển yêu cầu cho công ty Phương Trang điều xe phục vụ.
Ngoài ra, ở khu vực đậu xe trung chuyển sẽ bố trí nhân viên hướng dẫn hành khách đi lại.
Hiện có khoảng từ 200 đến 250 xe để đáp ứng trung chuyển khi bến xe yêu cầu.
Đồng thời sẵn sàng tăng cường số lượng lớn xe vào các dịp cao điểm.
Xe trung chuyển là loại xe hiện đại với thiết bị giám sát hành trình đầy đủ.
Từ ngày 5 tháng 12 thông qua app trên điện thoại.
Khách dễ dàng nắm được lộ trình xe trung chuyển, tài xế để chủ động hơn trong quá trình đi lại.
Cứ 5 đến 10 phút sẽ có một chuyến xe trung chuyển.
Tần suất sẽ điều chỉnh tùy tình hình lượng khách đi lại.
Các xe hoạt động trung chuyển miễn phí sẽ có phù hiệu.
Và chịu sự quản lý của các bến xe, nơi tập trung dừng đổ phương tiện.
Việc này nhằm giám sát xe trung chuyển đưa đón hành khách đúng nơi, đúng giờ, đúng tuyến.
Chuyển hành khách là một cái việc tốt thôi để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân. Đối với các bến xe thì chúng ta việc mà tổ chức xe trung chuyển thì cái hoạt động đó nó phải đảm bảo đúng quy định của ngành. Thì xe trung chuyển là phải là phương tiện hoạt động được Sở Giao thông Vận tải cấp phù hiệu xe trung chuyển và cho các loại xe là từ 16 chỗ trở xuống. Thì khi đó thì tại bến xe những cái đơn vị vận tải nào mà có tuyến đường hoạt động thì sẽ được sắp xếp bố trí và ký hợp đồng ra vào bến để là trung chuyển hành khách.
Để kịp thời phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp cuối năm và Tết Nguyên đán 2023, đây vừa là giải pháp hỗ trợ bến xe miền Đông mới.
Đồng thời cũng tạo dần thói quen đi lại của người dân.
Từ đó giảm lượng khách yêu cầu nhà xe đưa đón trong trung tâm thành phố.
Hạn chế tình trạng xe dù bến cóc hiện nay.
Mình ra ngoài đó là mình đi thẳng luôn, mình khỏi có lên trên bến này, khỏi tốn công mất công thời giờ của anh em.
Nhất là mấy anh em công nhân.
Tình trạng sử dụng bến cóc nó sẽ giảm bớt.
Mình xe ở ngoài đậu này vẫn yên tâm hơn, khỏi mất công.
Nhà xe đi tìm những cái bến bãi mà mình cần tìm để có đón khách.
Chứ hiện tại cũng có những như nhà xe bên đây cũng vậy.
Nhà xe khác cũng vậy, cũng phải đi tìm những cái bến bãi mình cần tìm đó có ngõ.
Mình đậu mình đỡ mình kiếm khách rồi mình ra đây.
Chỉ ra đây là làm lệnh đi đón ít khách nữa thôi.
Bến xe miền Đông mới được coi là bến xe lớn nhất nước.
Phục vụ hơn 7 triệu lượt khách mỗi năm.
Tuy nhiên suốt 2 năm qua, bến ế khách vì khá xa trung tâm và thiếu xe kết nối.
Dù thành phố Hồ Chí Minh triển khai nhiều tuyến xe buýt đến bến nhưng vẫn không hiệu quả.
Việc trung chuyển hành khách miễn phí này nhận được sự quan tâm và ủng hộ của nhiều người dân.
Và được kỳ vọng sẽ đem lại hiệu quả cao.